Ở khu vực miền Trung, công tác khắc phục mưa lũ cũng đang được khẩn trương tiến hành.
Đối với người dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, biển là nguồn sống, là cần câu cơm nuôi sống gia đình.
Thế nhưng chỉ trong một đêm mưa lũ, hàng chục hộ gia đình trắng tay khi những chiếc tàu bị lũ cuốn trôi, đánh chìm vào biển nước.
Những con tàu bị lũ cuốn trôi ra biển cả, những ngư cụ đánh bắt, máy móc, thân tàu nằm ngổn ngang.
Mọi nỗ lực cứu vãn tài sản còn lại của ngư dân vùng biển xem ra vẫn không được nhiều.
Đó là những gì đang diễn ra tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Sau trận lũ, người dân nơi đây chỉ biết nhìn ra biển nước trong vô vọng.
đó là những gì đang diễn ra tại xã cảnh dương huyện quảng trạch tỉnh quảng bình
đó là những gì đang diễn ra tại xã cảnh dương huyện quảng trạch tỉnh quảng bình
Thống kê, trên địa bàn xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình có 18 tàu cá bị nạn trong đợt lũ vừa qua.
Trong đó có 2 tàu bị sóng đánh vỡ, mắc cạn, 13 tàu bị chìm và 3 tàu bị mất tích, thiệt hại khoảng 13 tỷ đồng.
Trong vòng chưa đến 5 giờ đồng hồ, nhưng gần 20 hộ gia đình trắng tay vì mưa lũ.
Trước thiệt hại quá lớn của bà con ngư dân xã Cảnh Dương, ngay sau khi cơn lũ đi qua, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã đến thăm hỏi.
Động viên giúp đỡ nhân dân vượt qua khó khăn trước mắt, mưa lũ đi qua, việc khắc phục hậu quả vẫn chưa hết.
Người dân Cảnh Dương lại phải gấp rút đưa tàu thuyền tránh trú cơn bão sắp tới để tránh những tổn thất có thể xảy ra.